Đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ tưởng niệm có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tới đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn tới những người con ưu tú của dân tộc.
Cách đây 75 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chọn ngày 27 tháng 7 hàng năm là ngày thương binh toàn quốc, nay là ngày thương binh liệt sĩ.
Đây cũng là dịp nhắc nhở toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Mãi ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ, thương binh, gia đình người có công với cách mạng.
Qua đó góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng, Nhà nước.
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của dân tộc ta.
Người đã hy sinh cả cuộc đời cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam độc lập thống nhất.
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Bày tỏ lòng cảm phục và biết ơn sâu sắc công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đại biểu nguyện hứa tiếp tục kế thừa, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Và những công hiến to lớn của các thế hệ cha anh.
Lực lượng Công an Nhân dân nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang, tận trung với Đảng, tận hiếu với dân.
Xứng đáng với sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".